Kính chào quý vị. Hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đưa ra xét xử 17 bị cáo trong vụ án gây thất thoát tài sản nhà nước, thiếu trách nhiệm.
Xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam VIM.
Và đơn vị thành viên là công ty vận tải thương mại Vim, Ventranco.
Vào sáng nay, phiên tòa tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo.
Là người đầu tiên trả lời hội đồng xét xử, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên VIM Trần Ngọc Hà.
Đã phủ nhận mọi cáo buộc của Viện Kiểm sát xung quanh ba nội dung sai phạm trong thời gian đương nhiệm.
Cụ thể, năm 2013, hai bị cáo là cấp dưới của bị cáo Hà tại Vim gồm Tổng Giám đốc Lâm Chí Quang.
Kế toán trưởng Vũ Từ Công bảo lãnh cho công ty con của Vim là Vechanco vay trái quy định.
Vechanco đã dùng tiền được Vim bảo lãnh vay đi làm ăn với các doanh nghiệp đã dừng hoạt động không còn tài sản gì.
Không có khả năng trả nợ, khiến Vim bị các ngân hàng cưỡng thu và phải trả nợ thay Vechanco 75 tỷ đồng.
Viện kiểm sát cáo buộc bị cáo Hà biết và tạo điều kiện cho hai cấp dưới bảo lãnh vay trái quy định.
Xong tại tòa, bị cáo Hà nhiều lần phủ nhận trách nhiệm, cho rằng mình không có trách nhiệm phải biết.
Và thực tế không có điều kiện để biết về sai phạm của cấp dưới.
Tương tự với hai sai phạm khác bị cáo buộc trong cáo trạng, bị cáo Hà cũng liên tục phủ nhận những sai phạm của mình.
Chiều nay, phiên tòa sẽ tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo còn lại.